Đối tượng này đã bị bắt giữ tại phố Xã Đàn, quận Đống Đa, Hà Nội. Được biết Tuấn là đối tượng đã từng có nhiều tiền án, trước khi gây ra vụ việc trên, Tuấn vừa ra tù. Cũng vào ngày 18 tháng 9 vừa qua, tại tỉnh Bình Phước, Tòa án Nhân dân thị xã Đồng Xoài đã đưa ra xét xử công khai vụ án đánh bạc xảy ra vào tháng 2 năm 2015 tại quán ăn Đồng Khởi thuộc phường Tân Phú, thị xã Đồng Xoài. Trong vụ án này, 15 bị cáo bị truy tố về tội danh đánh bạc. Theo cáo trạng, vào ngày 23 tháng 2 năm 2015, tại quán ăn Đồng Khởi thuộc phường Tân Phú, thị xã Đồng Xoài do Trịnh Minh Tân làm chủ, 15 đối tượng đang tổ chức đánh bạc thì lực lượng công an thị xã Đồng Xoài ập vào bắt quả tang. Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 42 triệu đồng, 30 lá bài tây, 7 xe máy, 12 điện thoại di động cùng nhiều đồ vật phục vụ cho việc đánh bạc.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 162 tháng tù cho 15 bị cáo về tội đánh bạc và gá bạc.
Riêng số tiền 42 triệu đồng và 7 chiếc điện thoại di động cùng bị tuyên tịch thu sung công quỹ nhà nước.
Tòa nhân dân huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng vừa tuyên phạt 14 năm 6 tháng tù đối với bị cáo Mã Văn Vinh, sinh năm 1970, trú.
Tại thị trấn Tĩnh Túc, huyện Nguyên Bình về tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 17 tháng 6 năm 2015, Mã Văn Vinh bị công an huyện Nguyên Bình bắt quả tang khi đang bán 5 gói ma túy cho hai đối tượng nghiện.
Khám xét tại chỗ, lực lượng chức năng thu giữ 4,84 gam heroin.
Tòa nhân dân huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng tuyên phạt Mã Văn Vinh 7 năm 6 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và 7 năm tù về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy, phạt tiền đối với bị cáo Vinh 5 triệu đồng xung công quỹ nhà nước.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Kiên Giang xảy ra nhiều vụ mất trộm xe máy với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Nếu như trước đây, các đối tượng chỉ lợi dụng sơ hở người dân đỗ xe ven đường để lấy trộm.
Thì nay bọn chúng đột nhập vào những nhà có xe máy giá trị cao để lấy cắp.
Trước thực trạng này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã xác lập chuyên án trộm cắp và tiêu thụ xe máy.
Qua đó đã khởi tố và bắt giam ba đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Tường, chú huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang, Trần Bá Lộc và Phạm Hoàng Tâm cùng chú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Trong đó Nguyễn Văn Tường là người trực tiếp trộm cắp xe máy.
Sau khi trộm xe, Tường kiểm tra nếu xe nào trong cốp xe có giấy đăng ký thì đối tượng đem bán hoặc cầm ở các dịch vụ cầm đồ.
Còn xe không có giấy đăng ký thì y giao cho Trần Bá Lộc và Phạm Hoàng Tâm đem cầm ở các tiệm cầm đồ trên địa bàn thành phố Rạch Giá rồi lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Tính đến ngày bị bắt, Tường đã thực hiện chót lọt 11 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các huyện An Biên, An Minh, Châu Thành, Giồng Riềng, Gò Quao và Hòn Đất.
Mỗi xe đem bán hoặc cầm với giá từ 10 đến 18 triệu đồng.
Riêng trong số 12 xe mô tô được trao trả lại cho bị hại lần này có đến 7 xe do Tường lấy trộm.
Số còn lại do đối tượng Ngô Minh Hưng, sinh năm 1990, ngụ xã Minh Hòa, huyện Châu Thành, Kiên Giang trộm cắp.
Hiện đối tượng này đang bỏ trốn và bị cơ quan điều tra phát lệnh truy nã để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã trao trả tài sản gồm 12 xe mô tô cho người dân bị mất trộm.
Đây là số xe được cơ quan điều tra thu hồi tại các tiệm cầm đồ.
Qua tìm hiểu, nguyên nhân bị mất trộm phần lớn là do người bị hại còn chủ quan trong việc giữ gìn tài sản.
Như để xe ngoài đường, trước hiên nhà không có người trông coi hoặc để trong nhà nhưng khi ngủ lại không khóa cửa.
Nạn trộm cắp xe máy như các đối tượng trên gây ra không phải là mới.
Người dân cần phải có ý thức chủ động phòng ngừa, cảnh giác để bảo vệ tài sản của mình.
Cũng như góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại nơi sinh sống.
Hôm qua, tại km số 78 quốc lộ 18 thuộc địa phận phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sát Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Công an thành phố Uông Bí.
Đã kiểm tra và bắt giữ một xe ô tô vận chuyển khoảng 3 tấn mỡ động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện xe tải loại 7 tấn biển kiểm soát 14C.
Chạy hướng Hạ Long Đông Triều có chở khoảng 30 bao tải được đóng gói cẩn thận.
Bên trong chứa mỡ động vật đã được chế biến thành phẩm, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Qua khai thác, lái xe Phạm Văn Nam sinh năm 1983, trú tại thành phố Cẩm Phả, khai nhận.
Đã vận chuyển thuê số mỡ trên từ Hạ Long về một cơ sở sản xuất cám gạo ở Cẩm Giàng, Hải Dương.
Với tiền công là 2,5 triệu đồng.
Hiện đội cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Uông Bí đã lập biên bản xử phạt hành chính.
Đồng thời tiến hành tiêu hủy toàn bộ số mỡ trên.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Thời gian gần đây, tình trạng giết mổ gia súc nhỏ lẻ không được kiểm soát chặt chẽ ở Quảng Bình.
Đang tiềm ẩn nhiều nguy hiểm đối với người tiêu dùng cũng như các hộ chăn nuôi nếu như dịch bệnh xảy ra.
Tìm hiểu về vấn đề kiểm soát giết mổ gia súc ở địa phương có đến hơn 600 điểm giết mổ không có giấy phép này.
Phóng viên đã phát hiện thêm nhiều sai phạm của cơ quan chức năng quản lý, khiến vấn đề chấn chỉnh thực trạng này đứng trước nhiều khó khăn.
Giờ sáng, trong vai những người mua thịt, phóng viên đã tiếp cận một trong những lò giết mổ gia súc không có giấy phép ở huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình. Không hề có.
Dáng của nhân viên thú y kiểm soát giết mổ cho đến khi số thịt lợn cuối cùng được đưa đi tiêu thụ.
Bám theo thương lái từ lò mổ này, phóng viên đã có mặt tại chợ Hoàn Lão, huyện Bố Trạch.
Tại gian hàng thịt lợn, hầu hết số thịt bày bán đều chưa có dấu kiểm soát giết mổ của cơ quan thú y.
Khi các gian hàng thịt lợn đã tấp nập kẻ bán người mua, lực lượng thú y mới xuất hiện để lăn dấu kiểm soát giết mổ trên thịt gia súc.
Hoạt động mà lẽ ra họ phải thực hiện tại lò giết mổ để phòng ngừa và ngăn chặn thịt lợn dịch tuồn ra thị trường.
Buổi sáng bọn em chạy nhanh nhất là được mười mấy, 18, 8 lò, 10 lò là bọn em hết sức luôn, đi không nổi nữa.
Thành ra là mình tới là người ta tới chờ thì bọn em phải chạy nhanh tới chờ để kiểm tra.
Trước tình trạng công tác quản lý giết mổ gia súc ở nhiều địa phương hiện nay đang tồn tại.
Nhiều bất cập, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa qua đã có chỉ thị đề nghị kiên quyết đóng cửa các cơ sở giết mổ gia súc, gia cầm xếp loại C.
Tức là không đủ điều kiện cấp chứng nhận vệ sinh thú y để giết mổ.
Quảng Bình hiện có hơn 600 điểm giết mổ không có giấy chứng nhận vệ sinh thú y.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã có chỉ đạo yêu cầu cơ quan chức năng đề xuất biện pháp xử lý đối với các cơ sở giết mổ gia súc gia cầm không đủ điều kiện hoạt động.
Chỉ đạo là vậy, nhưng các lò giết mổ không có giấy phép này vẫn hoạt động. Và cơ quan thú y, một trong những đơn vị có trách nhiệm tham mưu xử lý các lò giết mổ trái phép.
Thì vẫn đều đều thu tiền kiểm soát giết mổ hàng ngày, bất chấp các quy định của pháp luật và của cơ quan cấp trên.
Về cái thu phí, lệ phí về công tác kiểm soát giết mổ, thực tế là trạm thực hiện đúng theo cái chủ trương của thứ nhất là của quy định.
Thứ hai nữa là những vấn đề liên quan triển khai của Chi cục Thú y, chỉ đạo của Chi cục Thú y.
Không xảy ra dịch bệnh trên gia súc trong thời gian gần đây. Thế nhưng thực tế cho thấy, với kiểu kiểm soát giết mổ như ở một số khu vực hiện nay tại Quảng Bình.
Người tiêu dùng sẽ có nguy cơ sử dụng phải thịt lợn bệnh nếu như trên địa bàn có dịch xảy ra.
Chuyển sang phần tin quốc tế. Hôm qua, tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã tiến hành 4 vụ đánh bom liều chết lớn tại tỉnh Salahuddin ở miền trung Iraq.
Và thủ đô Baghdad của nước này, khiến hơn 10 người thương vong.
Những vụ bạo lực này xảy ra trong bối cảnh an ninh ở Iraq đã xấu đi nghiêm trọng trong thời gian gần đây.
Tại tỉnh Salahuddin, hai chiếc xe tải chở đầy chất nổ của IS đã lao vào khu vực đồn trú của lực lượng an ninh Iraq và quân đội đồng minh gần nhà máy lọc dầu lớn nhất Iraq.
Ở thị trấn Beiji, cách thủ đô Baghdad khoảng 200 km về phía bắc.
Hàng chục tay súng IS ngay lập tức theo sau hai vụ nổ tấn công lực lượng an ninh.
Một nhân viên an ninh giấu tên cho biết đụng độ lớn đã xảy ra.
Ít nhất hai nhân viên an ninh đã thiệt mạng và 5 người khác bị thương bởi các vụ nổ và những cuộc đụng độ.
Tuy nhiên, nhân viên này không đưa ra chi tiết về thương vong của phiến quân IS.
Trong khi đó, theo Bộ Nội vụ Iraq, tại một con đường chính gần khu Ameriat ở phía tây thủ đô Baghdad.
Is đã gây ra hai vụ đánh bom liều chết làm 5 dân thường bị thương.
Cũng trong ngày hôm qua, một quan chức của lực lượng bảo vệ bờ biển Libya cho biết.
Người di cư trái phép đã bị nhà chức trách nước này bắt giữ tại một địa điểm gần thủ đô Tripoli.
Khi họ đang chuẩn bị vượt Địa Trung Hải sang châu Âu.
Quan chức trên cho biết là họ đã bắt giữ 124 người di cư, trong đó có 8 phụ nữ.
Tại khu vực Karabuli, cách thủ đô Tripoli 60 km về phía đông.
Khi những người này đang chuẩn bị lên một chiếc thuyền để vượt Địa Trung Hải tới châu Âu.
Tất cả những người di cư châu Phi này đã được chuyển tới một khu tị nạn ở Tripoli.
Với hơn 1.770 km bờ biển, nhiều năm qua, Libya đã trở thành bãi đáp của những người di cư.
Muốn tìm kiếm cuộc sống tốt hơn ở châu Âu.
Những kẻ buôn người đã lợi dụng tình hình bất ổn kể từ cuộc nổi dậy năm 2013.
Ở quốc gia Bắc Phi này nhằm thúc đẩy các hoạt động kinh doanh phi pháp của chúng.
Bộ Quốc phòng Venezuela ngày 18 tháng 9 vừa. Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Lại tăng lên mức là từ 30 đến 32 độ.
Khu vực miền Trung với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mưa trong khoảng 2 ngày đầu tuần. Do cũng phần nào chịu ảnh hưởng.
Của giải mây rông từ phía Bắc.
Đặc biệt là khu vực ở Thanh Hóa vẫn cần đề phòng có nơi.
Mưa vừa tới mưa to trong ngày mai.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới dao động ở mức là từ 23 cho đến 35 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Thời tiết trong 3 ngày tới vẫn duy trì trạng thái khô ráo, nắng nhiều.
Mưa chỉ xuất hiện cục bộ với lượng không nhiều.
Nhiệt độ ngày đêm ở mức là từ 24 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, gió Tây Nam bắt đầu nhích dần về cường độ.
Nên từ ngày 21 đến ngày 23, mưa xuất hiện nhiều hơn nhưng kết thúc nhanh.
Nhiệt độ dao động ở mức là từ 20 đến 31 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong 3 ngày tới, gió Tây Nam kết hợp với quá trình nhiễu động trên cao.
nên mưa có xu hướng tăng lên về diện trên nhiều nơi ở khu vực.
Vùng ven biển miền Tây vẫn có nơi đạt lượng mưa khá với xung quanh ngưỡng là 20 mm một ngày.
Nhiệt độ đạt trong khoảng là từ 23 đến 33 độ.

Biệt.